Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 0 giờ sáng nay, sớm 4 ngày so với lịch điều chỉnh dự kiến.
Theo đó thì mỗi lít xăng giảm hơn 500 đồng.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 giảm xuống còn 16.272 đồng một lít, xăng RON 953 không cao hơn 17.603 đồng một lít.
Dầu diesel có mức giá mới 14.909 đồng một lít, dầu hỏa có giá tối đa 14.185 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3.5S giá bán không cao hơn 13.275 đồng một kg.
Cũng theo Liên Bộ, cơ sở giảm giá bán lẻ xăng dầu do giá thành phẩm thế giới đang trên đà đi xuống.
Đồng thời trước đó, Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Liên Bộ Công Thương Tài chính.
sử dụng quyền đảm giá xăng dầu
Quỹ bình ổn xăng dầu để không tăng giá vào ngày 1 tháng 1 năm 2019 nhằm bù đắp mức tăng giá do áp dụng biểu thuế bảo vệ môi trường mới.
Đồng thời, Chính phủ cũng chỉ đạo Liên Bộ Công Thương Tài chính tiếp tục điều hành giá xăng dầu theo Nghị định số 83.